Hàng năm cứ vào mùa khô là cán bộ chiến sĩ trên đồn và bà con nhân dân trên đảo Hòn Chuối.
Luôn gặp rất nhiều khó khăn về nước uống và nước ngọt sinh hoạt hàng ngày.
Chính vì thế, trong năm qua, đồn biên phòng Hòn Chuối được Chi cục Biển và Hải đảo.
Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Cà Mau đầu tư hệ thống lọc nước biển thành nước ngọt.
Đến nay đã hoàn thành đưa vào sử dụng.
Hòn Chuối là đảo đầu tiên của vùng biển Tây Nam được ứng dụng công nghệ lọc nước này.
Đã hơn 30 năm gắn bó với đảo, nhưng cuộc sống của người dân và cán bộ chiến sĩ trên hòn đảo.
Vẫn còn những khó khăn nhất định, nhất là đối với những nhu cầu sinh hoạt cần thiết.
Như không trạm y tế, không điện, không nước sinh hoạt.
Chỉ mùa hạn hết thì mưa hết thì tới hạn tới mưa đó, hứng chuẩn bị. Chuẩn bị rồi nó hết chừng hạn hết rồi mình xuống ghe với vô bờ đổi ra xài. Trong năm.
Đồn biên phòng Hòn Chuối được Chi cục Biển và Hải đảo, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Cà Mau đầu tư hệ thống lọc nước biển thành nước ngọt.
Đến nay đã hoàn thành đưa vào sử dụng.
Hệ thống lọc nước biển thành nước ngọt bằng công nghệ panel Carocell C2000 có thể sản xuất được 50 lít nước một giờ.
Khi mà lắp đặt xong cái hệ thống máy lọc nước biển này thì cán bộ chiến sĩ trong đơn vị và nhân dân cũng rất là phấn khởi.
Tại vì cái nhu cầu rất là chính đáng thôi, nước ngọt dùng tự nhiên.
Nhưng mà trước đây thì.
Nó rất là khó khăn, thiếu thì dùng cũng rất là tiết kiệm.
Có những khi thời điểm thì phải phân ra để mà dùng, có ngày được một cá hai ca gì đấy, 2-3 ngày phải tắm lần.
Thì cái nước đó cũng không lãng phí được, nước đó xong dùng thì cũng để vào cái việc mà tăng gia tưới rau, trồng cây.
Thiết bị Carocell xử lý được mọi nguồn nước từ nước biển, nước sông, nước suối, ao, hồ thành nước uống trực tiếp, hợp chuẩn bằng năng lượng mặt trời.
Hệ thống lọc nước biển thành nước ngọt đã giải quyết được.
Phần nào khó khăn trước mắt cho cán bộ, chiến sĩ và nhân dân trên đảo.
Hy vọng rằng trong thời gian tới, các ngành các cấp cần quan tâm hơn nữa để đầu tư công nghệ lọc nước biển thành nước ngọt rộng rãi cho nhân dân trên đảo.